Nguội. Vâng, tình trạng này đã được người dân gọi điện về tổng đài trực ban của Cục Cảnh sát Giao thông phản ánh việc bị những số điện thoại lạ hay là số điện thoại không xác định gọi đến, tự xưng là số tổng đài Cảnh sát Giao thông, thông báo đến người nghe điện thoại về việc là họ có biên lai phạt nguội do vi phạm trật tự an toàn giao thông, khiến cho người nghe hoang mang lo sợ. Đây là thủ đoạn và chiêu trò khá mới, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Đây là cách mà các đối tượng gọi điện đến thông báo với người dân về việc có biên lai phạt nguội đã quá hạn do vi phạm luật giao thông đường.
Yêu cầu nộp phạt qua tài khoản ngân hàng. Nhiều người dân nghe thấy đã hoang mang lo lắng và không ít người đã vội vã làm theo hướng dẫn của bọn chúng.
Anh Tạ Tiến Quang đã nhận được cuộc gọi từ một tổng đài tự xưng là cảnh sát giao thông, thông báo anh có biên lai phạt nguội quá hạn và yêu cầu anh bấm phím 9 gặp cán bộ xử lý để nộp phạt.
Anh Quang đã cảnh giác tắt điện thoại và phản ánh tới phòng cảnh sát giao thông đường bộ, đường sắt công an tỉnh Quảng Ninh.
Một đồng chí nam trả lời và yêu cầu mình cung cấp một số các thông tin về họ tên, địa chỉ quê quán, biển số xe. Giọng điệu giống như kiểu là một đồng chí công an đang hỏi cung.
Chỉ trong vòng 2 tuần qua, người đàn ông này cũng đã nhận được hai cuộc điện thoại tự xưng là Cục Cảnh sát Giao thông phía Nam và Tổng cục Quản lý Đường bộ 3, thông báo anh có biên lai phạt nguội về vi phạm giao thông. Khi mà tôi đã cung

Cứu trách nhiệm hình sự. Xâu chuỗi cái câu chuyện lại thì tôi thấy là đây là một cái hành vi bất thường và nó có cái dấu hiệu là lừa đảo. Cục Cảnh sát Giao thông khẳng định, theo quy định, tất cả các trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông được phát hiện thông qua hệ thống giám sát hoặc các thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ đều được lực lượng cảnh sát giao thông gửi thông báo bằng văn bản tới chủ phương tiện hoặc mời người điều khiển phương tiện vi phạm tới đơn vị để làm việc.
Chủ phương tiện cũng được công an xã, phường, thị trấn mời tới trụ sở để tiếp nhận thông tin của cảnh sát giao thông.
Có trường hợp khi đi đăng kiểm phương tiện sẽ được cơ quan đăng kiểm thông tin về trường hợp vi phạm và đề nghị tới đơn vị cảnh sát giao thông phát hiện vi phạm để xử lý.
Cục Cảnh sát Giao thông và các đơn vị cảnh sát giao thông không gọi điện thoại, nhắn tin thông báo vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tuyệt đối người dân không nên cung cấp những cái thông tin về cá nhân cũng như là những thông tin về số tài khoản, rồi những cái mã OTP, những cái mã tài khoản cho những cái đối tượng mà.
Tới cho bản thân mình. Đồng thời thì lực lượng cảnh sát giao thông và cục cảnh sát giao thông thì cũng đã có cái kế hoạch để phối hợp với các cái lực lượng khác trong công an nhân dân để tiến hành đánh giá, xác minh, đấu tranh, phòng ngừa, ngăn chặn cái loại hoạt động của các loại đối tượng mà có những cái hành vi vi phạm pháp luật.
Hiện Cục Cảnh sát Giao thông đang phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao triển khai lực lượng.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, xác minh, điều tra hình thức lừa đảo, mạo danh cảnh sát giao thông, gọi điện thông báo tới người dân có biên lai phạt nguội.
Về phía người dân, cần nâng cao tinh thần cảnh giác đối với loại tội phạm này.